Liên quan đến thông tin hoãn hủy nhiều chuyến bay do ảnh hưởng của bão Hagibis.
Từ ngày mai 14 tháng 10, Vietnam Airlines sẽ khai thác bình thường trở lại các chuyến bay đến đi từ Nhật Bản.
Sau thời gian bị ảnh hưởng bởi cơn bão Hagibis.
Theo đó, toàn bộ các chuyến bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Tokyo.
Sân bay Narita và sân bay Haneda, Osaka, Nagoya sẽ được khai thác bình thường từ ngày 14 tháng 10 năm 2019.
Đối với các chuyến bay trong ngày 12 và ngày 13 tháng 10 không khai thác được do ảnh hưởng bởi cơn bão.
Vietnam Airlines sẽ tăng cường chuyến bay để giải tỏa toàn bộ hành khách ngay trong ngày 14 tháng 10.
Trước đó, hành khách bị ảnh hưởng bởi cơn bão đã được hãng phục vụ theo đúng quy định.
Cơn bão Hagibis đổ bộ vào Nhật Bản đã ảnh hưởng tới 30 chuyến bay của Vietnam Airlines.
Đến đi từ các thành phố Tokyo, Osaka, Nagoya trong các ngày 12 và 13 tháng 10.